Tại tỉnh Đồng Tháp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ngân hàng Nhà nước chủ trì tổ chức hội nghị thúc đẩy sản xuất tiêu thụ lúa gạo khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Rất nhiều ý kiến tâm huyết của lãnh đạo các địa phương, doanh nghiệp xuất khẩu lúa gạo và Hiệp hội Lương thực Việt Nam đã được chia sẻ tại hội nghị.
Tại hội nghị, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Tháp Lê Minh Hoan bày tỏ những quan ngại trong việc sản xuất và tiêu thụ lúa gạo thiếu bền vững lâu dài.
Chúng ta kỳ vọng rằng qua hội nghị này, ngoài việc xử lý tình huống cho vụ đông xuân, chúng ta còn xác lập tầm nhìn dài hạn hơn đối với một ngành hàng có tác động đến hàng triệu nông dân trồng lúa ở đồng bằng.
Theo tôi được biết, Thủ tướng Chính phủ vừa có những chỉ đạo các bộ ngành liên quan gấp rút hành động để xử lý một tình huống chẳng đặng đừng, đó là giải cứu lúa gạo, giải cứu nông dân.
Tuy nhiên, tôi đề nghị chúng ta thoát khỏi tư duy mùa vụ và tư duy thương vụ.
Để kiến tạo một chiến lược dài hạn hơn cho một ngành hàng có thể không đóng góp nhiều cho giá trị xuất khẩu, nhưng là sinh kế của hàng chục triệu nông dân đồng bằng sông Cửu Long.
Đáp lại vấn đề băn khoăn này, ông Phạm Thái Bình, giám đốc công ty cổ phần Trung An thành phố Cần Thơ, một doanh nghiệp thực hiện chuỗi liên kết lúa gạo hiệu quả thời gian qua, đưa ra giải pháp.
Cái mô hình cánh đồng lớn liên kết theo chuỗi giá trị đến bây giờ vẫn còn giá trị. Bộ trưởng và Thủ tướng Chính phủ mới mới tinh đây thôi, vẫn khuyến khích các doanh nghiệp tập trung, các địa phương tập trung làm cái việc này. Mà chỉ có cái mô
Cánh đồng lớn liên kết theo chuỗi.
các doanh nghiệp tổng đơn liên kết giao chuỗi giá trị vẫn khuyến khích các doanh nghiệp tổng đơn các doanh nghiệp tổng đơn tập trung làm việc như thế này
mà chỉ có cái mô hình cánh tổng đơn liên kết giao chuỗi giá trị giữa doanh nghiệp với nông dân tôi can toán chỉ có một cái mô hình này thôi thì mới giải quyết rất răng ràng những việc của các doanh nghiệp
đối với các tỉnh thì chúng tôi xin đề nghị cái là một là tập trung đôn đất các doanh nghiệp tập trung làm việc

Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải dồn sức, tập trung thu mua, không để tồn đọng lúa gạo, hàng hóa của nông dân.
Bởi theo dự báo, nhu cầu nhập khẩu gạo của thế giới trong năm 2019 không sụt giảm, thậm chí còn tăng ở một số thị trường chính mà Việt Nam đang chiếm lĩnh.